Ông Võ Thành Quang, chú ở phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi đến tiệm cầm đồ Minh Dũng, thành phố Quảng Ngãi để mua lại chiếc xe máy cũ.
Trong khi hỏi mua xe, ông Quang và con trai đi cùng thấy một thanh niên điều khiển xe máy không có biển số cũng đến tiệm Minh Dũng.
Đáng nói, chiếc xe máy người thanh niên điều khiển rất giống chiếc xe máy mà ông đã bị mất trước đó vài ngày.
Khi ông Quang và con trai cùng hỏi người thanh niên về nguồn gốc chiếc xe và trình báo công an hỗ trợ thì người thanh niên này bỏ chạy.
Chiếc xe bị bỏ lại chính là chiếc xe của ông đã mất.
Đường hơi bà Trưng có quanh vô nữa, cũng khoảng kỳ rưỡi số gần hai cây số thì bắt được chúng. Thì hơi cho con mưa nhờ người đi đường á, tức là đem xuống công an liên phan á.
Là con trên này, tôi trên này tôi cũng điện quan phường Quang Phú điểm hồ sơ chúng công an Điền Phong.
Đối tượng trộm xe bị cha con ông Quang phát hiện là Nguyễn Văn Hải, trú tại xã Bình Hiệp, huyện Bình Sơn.
Sau khi bắt được Hải, công an thành phố Quảng Ngãi đã mở rộng công tác điều tra, bắt thêm đồng bọn của Hải là Phan Minh Công trú tại xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa.
Vài tháng gần đây, hai đối tượng này đã câu kết với một số đồng bọn tiêu thụ thực hiện 8 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Công an thành phố Quảng Ngãi đã thu giữ nhiều xe máy của hai đối tượng trộm, trong đó nhiều xe có giá trị hơn 50 triệu đồng.
Dùng đón để bẻ khóa và lấy để tẩu thoát. Mục đích là tôi anh Hải đi lấy xe để bán và lấy tiền để sử dụng ma túy.
Bên cạnh tinh thần tấn công tội phạm của lực lượng công an thì người dân cũng cần đề cao.
Tinh thần cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình, không để tội phạm trộm cắp lợi dụng hoạt động.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện và bắt quả tang một nhóm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền giao dịch hàng tuần hơn 2 tỷ đồng.
Sau một thời gian theo dõi, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện bắt giữ một nhóm đang tổ chức cá độ bóng đá qua mạng Internet.
Nhóm này gồm 5 đối tượng là Lê Văn Khánh, Nguyễn Ngọc Đại cùng.
Hoàng Mai Linh, Nguyễn Phi Hùng, Bùi Quân Đạt cùng ở thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk.
Do Lê Văn Khánh cầm đầu. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của năm đối tượng.
Tổ công tác đã thu giữ gần 150 triệu đồng, nhiều điện thoại di động, máy tính xách tay và các chứng cứ liên quan đến hoạt động cá độ bóng đá.
Đối tượng Khánh khai nhận từ đầu tháng 9 năm 2019, Khánh nhận một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng internet của một người tên Hoàn.
Sau đó Khánh đưa về chia nhỏ làm nhiều tài khoản, giao cho những đối tượng còn lại để tổ chức cá độ bóng đá.
Với các con bạc. Bước đầu tổ công tác đã làm rõ mỗi tuần đường dây này tham gia cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch trên 2 tỷ đồng.
Để thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật, điển hình là tội phạm đánh cắp thông tin thẻ tại máy ATM.
Thực tế trong thời gian vừa qua thì nhiều vụ đánh cắp dữ liệu tại các cây ATM đã xuất hiện ở nhiều địa phương trong cả nước.
Đặc biệt là tại các đô thị lớn. Mới đây nhất tại Hà Tĩnh thì lần đầu tiên Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện.
Đối tượng lắp đặt thiết bị lấy cắp thông tin ATM tại chi nhánh ngân hàng BIDV thành phố Hà Tĩnh.
Đây là hình ảnh đối tượng lắp đặt thiết bị đánh cắp dữ liệu tại cây ATM, khu vực trung tâm thương mại BMC.
Chưa đầy một phút, các đối tượng đã lắp đặt thành công các thiết bị sao chụp thông tin.
Theo đại úy Võ Văn Phong, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Tĩnh, thiết bị này được đối tượng làm rất tinh vi.
Giống theo màu, kiểu dáng nhận diện trong các cây ATM, dễ dàng gắn vào trên bàn phím để thu thập dữ liệu qua các mắt camera siêu nhỏ. Khi khách hàng vào rút tiền thì các cái dữ liệu về mã pin, series thẻ là đều được cái camera này là quay và ghi lại. Thì các đối tượng này sau khi gắn xong là về.
Khi mà lợi dụng lúc sơ hở, thời điểm thích hợp thì các đối tượng sử dụng cái thẻ giả này và nhập đúng mã pin đấy để rút cái tiền của khách hàng để nhằm chiếm đoạt cái tiền ở trong cái thẻ ATM.
Không riêng gì tỉnh Hà Tĩnh, vừa qua, Công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cũng đã bắt giữ ba đối tượng người Trung Quốc đã gắn các thiết bị điện tử vào cây ATM nhằm lấy thông tin, dữ liệu của khách hàng để chiếm đoạt 300 triệu đồng.
Qua vụ việc này, các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh cũng đã nâng cao công tác phòng ngừa cũng như phát hiện đấu tranh với loại tội phạm này.
Mình rà soát tại cái cây ATM của mình xem thử có vấn đề gì bất thường hay không, mà còn phải khuyến cáo với khách hàng khi đi rút tiền tại các cây ATM của các ngân hàng khác.
Cũng phải để ý xem thử là mình cái cây đấy nó có đảm bảo an toàn hay không, nó có cái gì bất thường hay không, hay xung quanh mình có một cái dấu hiệu một người nào bất thường hay không.
Ngoài sự vào cuộc của các cơ quan chức năng, sự tăng cường kiểm tra giám sát của các ngân hàng thì ý thức cảnh giác của khách hàng cũng cần được nâng cao.
Đặc biệt là khi thực hiện các giao dịch rút tiền, khách hàng cần lưu ý không để lộ mật khẩu và phải kiểm tra sơ bộ khe cắm thẻ, khu vực bàn phím nhằm phát hiện thiết bị sao chép thông tin dữ liệu thẻ ATM.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, nhiều khu cư dân phía Nam thành phố Hà Nội như các quận Hoàng Mai, Thanh Xuân, Hà Đông cùng phản ánh về việc là nước sinh hoạt có mùi hắc như là mùi nước khử trùng.
Sự việc được phát hiện từ ngày 10 tháng 10 đã khiến cho cư dân phải hoang mang, lo lắng.
Nhiều người dân ở các quận Hoàng Mai, Thanh Xuân, Hà Đông hay là Nam Từ Liêm đã phản ánh nước máy sinh hoạt chảy ra từ các vòi nước tại các gia đình có mùi lạ, rất nồng nặc khó chịu, gây ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Ông Cao Hải Tháp là phó giám đốc công ty cổ phần Wiwaco cho biết là từ ngày 10 tháng 10, đơn vị đã nhận được rất nhiều thông tin phản ánh của người dân có liên quan đến vấn đề này.
Công ty đã báo với Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Hà Nội để vào cuộc kiểm tra chất lượng nguồn nước đầu vào của công ty Viwasuco, là đơn vị bán nước sạch từ nguồn cho các đơn vị phía Tây thành phố.
Theo ông Tháp, cho đến ngày hôm nay, đoàn liên ngành đã đến nhà máy nước sạch sông Đà để lấy mẫu, mùi ở nguồn đã giảm gần như là hết, hầu như không còn nữa. Đoàn.
Cũng đã tổ chức lấy mẫu nước tại một số điểm trên trục cấp nước sạch sông Đà như là trạm Tây Mỗ, khu vực công viên Hòa Bình.
Có thể thấy rằng câu chuyện sống giữa thủ đô vẫn thiếu nước sạch không còn là chuyện lạ, thậm chí là thường xuyên xảy ra trong thời gian gần đây, nhất là tại các khu chung cư.
Trong khi các vụ việc nước sinh hoạt bị nhiễm bẩn hay là bất ngờ bị cắt nước vì rất nhiều lý do vẫn chưa được giải quyết thỏa đáng tại các trung cư.
Thì mới đây nhất tại khu đô thị mới Dương Nội, nhiều hộ dân cũng đã phản ánh tình trạng.
Nước sinh hoạt bị nhiễm bẩn, gây khó khăn cho sinh hoạt của bà con nơi đây. Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Cuộc chiến nước sạch tại trung cư Selen chưa kịp lắng, thì mới đây câu chuyện nước sạch, nước bẩn tại khu đô thị mới Dương Nội.
Cụ thể là trung cư The Bắc lại tiếp tục khiến dư luận bức xúc.
Và đây là một loạt những hình ảnh mà người dân ghi lại được.
Nước vàng ố, đen kịt, lắm cặn bẩn được chảy từ vòi nước sinh hoạt của các hộ gia đình.
Thế nhưng để có nước dùng, người dân vẫn phải.
Sử dụng nguồn nước thiếu an toàn này.
nếu dùng nguồn nước thiếu an toàn này
thế thì cấp cho chúng tôi nước đảm bảo
Thau bể thì thấy mọi người phản ánh là vẫn bị đau mắt, rồi là bị ngứa chân tay, mình thì thấy ngứa ở lưng. Có mong muốn là công ty nước sạch thì cấp cho chúng tôi nước đảm bảo. Thế bảo là đã đi lên qua search chỗ Nguyễn Chí Thanh để xem ấy, trong mấy ngày nữa thì có kết quả.
Trước phản ánh của người dân, chúng tôi đã đi kiểm tra và ghi nhận tại hiện trường.
Tuy nhiên tại đây hầu hết các hộ gia đình cho biết sau sự cố nước bẩn xảy ra.
Ban quản trị tòa nhà đã thau rửa bể chứa nên tình trạng nước bẩn đã giảm hẳn.
Tuy nhiên vì lo lắng cho sức khỏe, nhiều hộ gia đình vẫn mang mẫu nước đi xét nghiệm.
Đồng thời yêu cầu.
Ban quản trị tòa nhà phải phối hợp với đơn vị cung cấp nước là công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên nước sạch Hà Đông tiến hành kiểm tra tìm nguyên nhân để khắc phục triệt để tình trạng này.
Ban quản lý, ban quản trị tòa nhà và thông qua cuộc họp vừa rồi thì chúng tôi cũng là chia sẻ cái thông tin quản lý chung để đảm bảo chất lượng nước trong các tòa chung cư, thì cũng khuyến cáo là đảm bảo cái thau bể ngầm và bể bể mái định kỳ 6 tháng một lần và phải xúc xả cái mạng đường ống nội bộ của các tòa nhà. Bởi vì cái tuyến đường ống nó đi thì từ bể chứa lên nó còn qua cái mạng nội bộ nữa. Thì công tác xúc rửa phải đề nghị khuyến cáo ban quản lý, ban quản trị là cũng phải định kỳ thau rửa. Đồng thời những lần thau rửa đó phải thông báo chi tiết cho bà con cư dân ở các tòa nhà phối hợp để xả các cái tuyến trong.
Từ những vụ việc nước bẩn trong thời gian qua cho thấy, nguyên nhân gây nên tình trạng nước bẩn có thể do chất lượng công trình bể chứa hoặc hệ thống cấp nước sinh hoạt không đảm bảo chất lượng nhưng vẫn được các đơn vị chức năng nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Tuy nhiên, nguyên nhân chính xác vẫn cần phải đợi kết luận của cơ quan chuyên môn.
Đề nghị trong thời gian tới, cơ quan chức năng thành phố Hà Nội cần sớm có giải pháp xử lý triệt để, khắc phục tình trạng nước bẩn, góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống cho người dân.
đặc biệt là đối tượng sử dụng ma túy tổng hợp ma túy mới
Mặt truyền thống lần thứ 19 của Ban liên lạc.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các đồng chí Ban liên lạc hưu trí Cục Bảo vệ Kinh tế 1 thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn công lao trời biển của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc ta.
Các thành viên của hội nguyện sẽ giữ gìn và phát huy truyền thống tốt đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân, sống vui, sống khỏe, sống có ích, làm gương cho con cháu và tích cực tham gia công tác xã hội tại địa phương nơi cư trú.
Góp phần giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Sau khi vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, Ban liên lạc hưu trí Cục Bảo vệ Kinh tế 1 đã tới tham quan khu di tích nhà sàn Bác Hồ.
Vừa qua, tại hội trường Ủy ban nhân dân xã Đảo Xá, Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã công bố quyết định của Giám đốc Công an tỉnh về việc điều động 5 cán bộ công an chính quy.
Đảm nhiệm chức danh công an xã tại xã Đảo Xá, huyện Thanh Thủy.
Tại buổi lễ, đồng chí trưởng công an huyện Thanh Thủy đã công bố quyết định của Giám đốc Công an tỉnh điều động bổ nhiệm 5 đồng chí công an chính quy giữ chức danh trưởng công an.
Phó trưởng công an và công an thường trực tại xã Đào Xá, huyện Thanh Thủy.
Trước đó, các đồng chí được điều động đã được Công an tỉnh Phú Thọ tổ chức tập huấn bồi dưỡng nghiệp vụ công an xã.
Qua đó đã trang bị thêm những kiến thức cơ bản về nghiệp vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.
Phù hợp với đối tượng là cán bộ cảnh sát khu vực, công an phụ trách xã, nhiệm vụ của công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về tiếp tục đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã triển khai bố trí công an chính quy về cơ sở đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn.
Qua 5 tháng triển khai, lực lượng công an chính quy đã bước đầu phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống tội phạm, bảo vệ sự bình yên ở địa bàn vùng nông thôn.
Tháng 5 năm 2019, Đại úy Nguyễn Đức Tú và 4 cán bộ chiến sĩ công an chính quy ở các đơn vị khác nhau.
Được điều động về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại xã Bình Sơn, thành phố Sông Công.
Sau khi nhận nhiệm vụ mới, đồng chí Tú cùng các cán bộ chiến sĩ đã xây dựng quy chế làm việc, nắm bắt tình hình địa bàn.
Củng cố, nâng cao vai trò trách nhiệm của đội ngũ công an xã bán chuyên trách ở các xóm.
Công an xã thì cũng đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã xây dựng các chuyên đề công tác.
Cũng như các kế hoạch phòng chống tội phạm về ma túy, các kế hoạch đẩy lùi tệ nạn xã hội như là cờ bạc, xâm hại với trẻ em.
Chúng tôi cũng đã xây dựng.
Kế hoạch tuần tra vũ trang ban đêm.
Để nhanh chóng tiếp cận địa bàn, cán bộ chiến sĩ công an xã Bình Sơn đã dành nhiều thời gian xuống các xóm.
Nắm người, nắm hộ, tuyên truyền, vận động nhân dân chấp hành tốt các quy định của pháp luật, tích cực tham gia phòng ngừa, tố giác tội phạm.
Qua gần 5 tháng, công an xã Bình Sơn đã phối hợp với các đội nghiệp vụ công an thành phố Sông Công bắt giữ 9 đối tượng có hành vi đánh bạc.
Bảy đối tượng trộm cắp tài sản và tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Chính quy về đảm nhiệm công tác tại địa bàn đón nhận được cái sự ủng hộ rất là lớn của bà con nhân dân cũng như của cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Bước đầu anh em về hoạt động đây thì ngay cái màu sắc của công an chính quy phải nói là có tính chất chuyên nghiệp.
Từ ngày đó về đây thì cái tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của địa phương là ổn định hơn trước và các cái vụ việc là giải quyết nhanh gọn hơn trước.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đến nay, Công an tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với cấp ủy chính quyền các huyện, thành phố, thị xã bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã tại 16 xã thị trấn.
Cán bộ chiến sĩ được điều động về công an các xã thị trấn đều có phẩm chất chính trị đạo đức tốt, chuyên môn nghiệp vụ vững vàng, có kinh nghiệm công tác và qua các lớp bồi dưỡng kiến thức nghiệp vụ, quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở.

các bộ chiến sĩ được điều động về công an các xã thị trấn đều có phẩm chất chính trị đạo đức tốt chuyên môn nghiệp vụ quản lý nhà nước về an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở